Công tác tuyên truyền về thực hiện các quy định về trật tự an toàn giao thông, tăng cường công tác kiểm tra, duy tu kịp thời hư hỏng, xuống cấp các tuyến đường giao thông.
Quản lý tốt hành lang an toàn giao thông đường bộ, đường sắt.
Cũng trong buổi họp báo, Bộ Tư lệnh Thủ đô cũng báo cáo về thực hiện nhiệm vụ tuyển chọn.
Và gọi công dân nhập ngũ năm 2000.